Tết đến xuân về cũng là lúc mọi người quây quần bên gia đình, người thân để đón chào năm mới.
Còn với các chiến sĩ biên phòng Nậm Chảy, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai thì đón Tết cũng là lúc họ phải xa gia đình để giữ vững tay súng bảo vệ bình yên nơi biên cương.
Mặc dù Tết của họ không được ở gần người thân, nhưng vẫn đầy ắp tiếng cười, ấm áp tình đồng đội, thấm tình quân dân.
Đã 3 năm nay kể từ ngày nhập ngũ, chiến sĩ Nông Đức Chiến thuộc đồn biên phòng Nậm Chảy gắn bó với cái Tết cùng đồng đội ở đơn vị.
Xa người thân, gia đình trong những ngày Tết, nhưng bù lại là tình đồng đội, sự động viên của lãnh đạo đơn vị đã giúp anh vơi đi nỗi nhớ nhà.
Xác định công việc là nhiệm vụ hàng đầu, giữ vững an ninh trên địa bàn biên giới để bà con được vui xuân bình an. Tết ở đây thì mặc dù cũng rất là nhớ nhà nhưng mà.
Cán bộ chiến sĩ thì vẫn yên tâm tư tưởng công tác và được sự quan tâm của ban chỉ huy đồn cấp trên thì cũng quan tâm và bà con cũng đến chia vui Tết thì cũng vơi bớt đi nỗi nhớ nhà và cũng không quên nhiệm vụ.
Chúng tôi vẫn yên tâm tư tưởng công tác và giữ vững tay súng để bảo vệ biên cương Tổ quốc.
Với phương châm đồn là nhà, Ban chỉ huy đồn biên phòng Nậm Chảy luôn động viên các chiến sĩ hăng hái tăng gia sản xuất, cải thiện bữa ăn cho mọi người và có thêm những sản phẩm để đón Tết.
Đồng thời các chiến sĩ tại đây cũng thường xuyên quan tâm chia sẻ, giúp đỡ người dân trên địa bàn gắn kết.
Quân dân thắm thiết, xây dựng thế trận lòng dân vững mạnh để bảo vệ Tổ quốc. Chúng tôi ở đây cũng với đồn biên phòng như dân như cá với nước.
Em chiến sĩ đấy, rất là hai nữa đồn biên phòng cũng là gắn bó với bà con, này cũng là bảo vệ về an ninh các thứ là rất là ổn định, rất là tức là nói chung các anh cũng là làm rất tốt và với quan tâm bà con. Mặc dù phải đón Tết xa nhà, ở nơi biên giới nhiều khổ cực, nhưng cán bộ và chiến sĩ trong đồn biên phòng Nậm Chảy luôn chấp hành nghiêm túc kế hoạch công tác của đơn vị, thường xuyên luyện tập sẵn sàng chiến đấu, luân phiên trực 24 trên 24 giờ để bảo vệ đường biên mốc giới.
Các tổ công tác cũng tăng cường kiểm tra, đề phòng các điểm nóng, cảnh giác cao đối với các loại tội phạm, giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Đinh Dậu, cái Tết cổ truyền thì Đảng ủy, Ban chỉ huy đồn của chúng tôi đã quán triệt tổ chức tốt, thực hiện tốt cái mệnh lệnh, cái kế hoạch của cấp trên, đảm bảo cái quân số trực sẵn sàng chiến đấu.
Các đồng chí ở lại trực Tết đảm bảo là vui vẻ, sẵn sàng xác định tốt rõ cái trách nhiệm của mình để làm sao để đảm bảo để bảo vệ được cái đường biên mốc giới được khép kín, không để xảy ra các cái vụ việc xảy ra ở trên biên giới, cũng như giữ gìn được cái an ninh chính trị, trật tự an toàn ở trong xã hội.
Không khí những ngày.
Cuối năm rộn ràng trên mọi nẻo đường, từng góc phố, nhưng đối với các chiến sĩ ở đồn biên phòng Nậm Chảy, Tết cũng không khác ngày thường là bao.
Dưới ngọn cờ của Tổ quốc, các anh vẫn chắc tay súng thực hiện nhiệm vụ bảo vệ sự bình yên cho từng mái nhà nơi vùng biên địa đầu của Tổ quốc.